Trước tình hình dịch bệnh tại phía nam tỉnh Đồng Tháp đang phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Tháp đã tái khởi động bệnh viện giã chiến tại trường quân sự.
Đồng thời kích hoạt hai khu cách ly tập trung để tiến hành thu dung.
Theo dõi sức khỏe và điều trị các trường hợp khi cần thiết.
Bệnh viện giã chiến có sức chứa 160 giường từ cơ sở vật chất của trường quân sự tại thành phố Sa Đéc.
Bệnh viện này đang thu dung điều trị cho 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ubnd tp cũng đã tiếp nhận cơ sở của trường chính trị tỉnh và cơ sở số 1 trường cao đẳng cộng đồng.
Để kích hoạt trở thành hai khu cách ly tập trung có sức chứa khoảng 500 người, tiến hành cách ly các trường hợp F1.
Hiện nay qua đánh giá dịch tễ, thành phố Sa Đéc có nguy cơ rất cao về yếu tố lây nhiễm.
Do vậy, sau khi hai khu cách ly tập trung được kích hoạt.
Cơ quan chức năng sẽ khẩn trương điều tra dịch tễ, truy vết và tiến hành đưa đi cách ly để sớm khống chế các ổ dịch.